Chiều ngày 4 tháng 1, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai triệu tập lấy lời khai đối tượng Nguyễn Thanh Việt, 40 tuổi và Nguyễn Thanh Bình, 42 tuổi, cùng ngụ tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, trong lúc tuần tra trên sông Đồng Nai, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện 3 thuyền với khoảng 10 đối tượng đang bơm hút cát trái phép, đoạn thuộc địa phận khu phố 3, phường Bửu Long.
Khi phát hiện công an, các đối tượng đã tăng ga thuyền, bỏ chạy. Riêng hai đối tượng Nguyễn Thanh Việt và Nguyễn Thanh Bình đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Tại hiện trường, trên hai thuyền được trang bị máy bơm hút cát chuyên dụng với mã lực lớn, trong khi một thuyền còn lại dùng để vận chuyển, đã có hàng chục mét khối cát bơm lên từ lòng sông Đồng Nai.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận cùng một số đối tượng đã bỏ trốn, thực hiện bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai, nếu chót lọt sẽ trở về bán tại một số tỉnh miền Tây.
Khai thác cát trái phép diễn ra rất phức tạp trên sông Đồng Nai, ngoài các lực lượng như cảnh sát môi trường, cảnh sát giao thông, công an thành phố Biên Hòa.
Ban giám đốc công an tỉnh Đồng Nai còn huy động thêm lực lượng cảnh sát cơ động tham gia đấu tranh với nạn cát tặc.